đối với người có bệnh lý tâm thần
Việc cấp thu hồi giấy phép lái xe đối với người có bệnh lý tâm thần. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, thứ năm ngày 4 tháng 8.
Xin được kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, những câu chuyện xe điên gây tai nạn.
Sau đó chỉnh giấy đang điều trị bệnh tâm thần không còn là chuyện hiếm gặp.
Theo quy định trong việc sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Thì giấy chứng nhận sức khỏe là một trong những thủ tục bắt buộc cần có để đủ điều kiện thi sát hạch lái xe.
Vậy cần phải giải quyết vấn đề này như thế nào khi nhiều người bị mắc bệnh tâm thần?
Và tiền sử có bệnh tâm thần vẫn được cấp giấy phép lái xe.
Nội dung này sẽ được trao đổi trực tiếp với khách mời của chương trình.
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia.
Quý vị đón đợi trong một ít phút nữa.
Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu chương trình với điểm nhanh tin an ninh trật tự.
Với các hành vi thiếu trách nhiệm gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước.
Vi phạm quy định về đấu thầu.
Thanh tra tỉnh Đắk Lắk kiến nghị chuyển hồ sơ 4 gói thầu mua sắm do CDC.
Tỉnh này làm chủ đầu tư sang cơ quan công an để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến sai phạm tại dự án hồ chứa nước Krông Pách Thượng.
Cơ quan công an tiếp tục khởi tố, bắt thêm nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cư Lang.
Huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk, Hoàng Văn Lập để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố ông Phạm Văn Chính.
Ngụ xã Cư Lăng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vòi tiền của dân.
Khi tiếp nhận hồ sơ đất đai, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã bắt tạm giam 5 bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú một bị can để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Biết bị hại muốn xin cho con vào học trường Công an Nhân dân.
Loan nói dối có nhiều mối quan hệ có thể xin cho con bị hại.
Tin tưởng nên bị hại đã chuyển 1,1 tỷ đồng cho Loan.
Nhưng Loan không xin được và cũng không trả lại cho bị hại.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nông Thị Loan.
sinh năm 1993 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi uống rượu, Hà cùng nhóm bạn đi đến quốc lộ ném đá vào ô tô.
Trong những lần gây án, thanh niên này đã ném đá làm mù mắt, chấn thương sọ não một lái xe.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự Trần Văn Hà.
chú xã Gia Thủy, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Thưa quý vị, những ngày qua, dõi theo những dòng tin về vụ cháy quán karaoke ở phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, ai trong chúng ta cũng

Và hiền hậu giữa đời thường. Trân trọng biết ơn những cống hiến hy sinh của ba liệt sĩ.
Mỗi người dân Việt Nam đã bày tỏ tình cảm của mình theo nhiều cách khác nhau.
Đó có thể là dòng trạng thái tiếc thương vô hạn.
Là những bó hoa, ngọn nến tưởng niệm cầu cho các anh yên nghỉ.
Hay là những vần thơ chất chứa bao xúc cảm.
Tất cả trở thành sức mạnh tinh thần to lớn, thể hiện đạo lý nhân văn của người Việt.
Và tiếp thêm sức mạnh cho những người ở lại, những đồng đội và những người thân của ba chiến sĩ.
Nụ cười hồn hậu trên khuôn mặt sạm đen vì khói lửa của Thượng tá Đặng Anh Quân.
Hành động nhân hậu gánh rau giúp cụ bà qua đường.
Cứu chú chó nhỏ đang mang bầu thoát khỏi đám cháy của Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Và tin nhắn cuối cùng của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc gửi mẹ.
Khoe về chiến công của anh và đồng đội đã dập tắt một đám cháy sáng cùng ngày.
Những hình ảnh, những câu chuyện dung dị, nhân văn ấy về ba chiến sĩ cứu hỏa.
Đã được cư dân mạng chia sẻ nhiều trên Facebook với niềm tiếc thương và biết ơn vô hạn.
Sáng các anh cứu người, chiều các anh không về.
Bữa cơm tối nay có những người chồng, người cha, người con vắng mặt.
Lặng người ngày trực chiến, mâm cơm thiếu ba chiếc bát.
Nhìn vẻ khắc khổ của Thượng tá Đặng Anh Quân.
Đã phần nào thấy công việc của các anh.
Không hề dễ chịu, nhưng nụ cười thì hồn hậu ấn tượng.
An nghỉ nhé các anh, những người đã tận hiến cho đời.
Những người đang được sống bình yên như tôi.
Xin được biết ơn ba đồng chí đã không tiếc thân mình lao vào biển lửa cứu người.
Và để lại ngọn lửa tinh thần quả cảm của người lính cứu hỏa.
Có một người bạn đã nói với tôi rằng.
Họ không chết, chỉ là linh hồn của họ hóa thân vào đất nước thôi.
Cảm ơn các anh.
Những con người trông rất đỗi bình thường.
Nhưng đứng trước giặc lửa, trước an toàn của người dân.
Thì những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lại trở nên mạnh mẽ phi thường.
Đâu chỉ có anh hùng thời chiến.
Mà hòa bình vẫn có những người lính vì dân quên mình.
Những vần thơ đã được viết nên bằng sự khâm phục sẻ chia.
Dù chưa được một lần gặp các anh.
Tuổi xuân này đã hết thật nhanh.
Bao ước vọng cháy theo ngọn lửa.
Anh trao đi tận cùng hơi thở.
Một nửa cho anh, một nửa cho đời.
Đau thương tang tóc giữ thời bình.
Vì dân vì nước thân mình xá chi.
Nghẹn lòng đưa tiễn người đi.
Tấm gương sáng mãi, khắc ghi đời đời.
Hà Nội vừa bước vào những ngày thu đầu tiên.
Mùa thu được coi là đẹp nhất trong năm.
Của những chiến sĩ trẻ đầy hoài bão và khát khao cống hiến.
Dưới chân tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ.
Nhiều người dân đã lặng lẽ đặt những bó hoa tươi.
Thay cho lời tri ân đến các chiến sĩ đã ngã xuống.
Vì bình yên cuộc sống.
Các bạn cũng là những người rất trẻ.
Mà trong chưa có người thì có gia đình.
Có người thì có gia đình.
Nhưng mà cuối cùng họ phải hy sinh tất cả.
Vì Tổ quốc, những cái đấy thì mọi người rất là đáng khâm phục.
Rất là cảm động, chị thấy rất nhiều người, mọi người mang hoa đến chỗ tượng đài này để.
Nên các anh chị bộ môn có một.

Dâng lên các anh.
Tỏ lòng thành kính rất là thương tiếc các anh và cảm ơn gia đình.
Các anh đã sinh ra những người con hy sinh cho đất nước.
Biến đau thương thành hành động.
Đồng đội của các anh sẽ viết tiếp những bản hùng ca.
Của người chiến sĩ công an.
Hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng.
Vì nước vì dân, quên thân phục vụ.
Với những người chiến sĩ ngã xuống vì bình yên cuộc sống.
Họ đã trở thành những tượng đài.
Sống mãi trong lòng nhân dân.
Để ghi nhận và tri ân sự hy sinh to lớn của ba liệt sĩ.
Đảng ủy và lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội.
Quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ.
Theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.

Tức ngày tám tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h đến 13 h.
Công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 phút.
Từ 16 h 30 đến 17 giờ.
Lễ truy điệu.
Lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ.
Về Đài Hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội.
Để điện táng.
An táng ba liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Quý vị thân mến, có lẽ không ít quý vị và các bạn.
Đã từng được kiểm tra.
Hay chứng kiến lực lượng chức năng kiểm tra về nồng độ cồn.
Và theo quy trình kiểm tra thì chúng ta chỉ cần làm theo các hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đó là lấy một hơi thật dài rồi thổi vào máy đo.
Đối với những người tỉnh táo và không có biểu hiện vi phạm thì khá là đơn giản.
Bởi máy đo ngay lập tức sẽ hiện lên kết quả.
Thế nhưng đối với những người đã sử dụng rượu bia thì lại khác hẳn.
Khi biết mình vi phạm thì nhiều người đã tìm mọi cách là chống đối.
Gây khó khăn cho việc kiểm tra xử phạt.
Đối với các trường hợp như vậy.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ có giải pháp như thế nào?
Người vi phạm sẽ bị xử lý ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Quốc lộ 21B trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Khi lực lượng chức năng thực hiện kiểm tra nồng độ cồn.
Thì người điều khiển phương tiện có thái độ như thế này.
Kết quả là lái xe vô tư bỏ phương tiện ở lại.
Đối với trường hợp mà như thế này.
Thì lực lượng chức năng sẽ tổ chức niêm phong phương tiện tại chỗ.
Đồng thời là sẽ gửi thông báo hoặc mời người vi phạm trực tiếp.
Lên cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác.
Mặc dù lực lượng chức năng ra hiệu lệnh kiểm tra.
Nhưng có lẽ vì biết mình đã sử dụng rượu bia.
Nên lái xe đã cố tình dừng phương tiện giữa đường và bỏ đi nơi khác.
Lực lượng chức năng đã phải huy động xe chuyên dụng để.
Cầu phương tiện về trụ sở cơ quan chức năng.
Với hành vi như vậy thì lái xe sẽ bị xử lý rất nhiều lỗi vi phạm.
Theo ghi nhận thực tế cho thấy.
Chỉ trong một buổi tối, lực lượng chức năng đã phát hiện không ít vi phạm về nồng độ cồn.
Như lái xe này chỉ sử dụng một cốc bia.
Nhưng kết quả đo lại cho thấy người này đã vi phạm tới 0,4 mg trên một lít khí thở.
Do công việc nhiều khi lỡ thì thôi cũng đủ tỉnh táo.
Nhưng mà theo pháp luật thì mình sai.
Số liệu thống kê cho thấy.
Sau gần một tháng ra quân thực hiện cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện và xử lý 818 trường hợp vi phạm.
Trong đó phát hiện 113 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phạt tiền gần 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Việc xử lý người điều khiển phương tiện gặp không ít khó khăn.
Bởi có không ít lái xe say xỉn cố tình chống đối.
Không chấp hành theo sự hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo lực lượng chức năng.
Nguyên nhân xảy ra tình trạng này.
Là do các lái xe không đủ tỉnh táo.
Dễ bị kích động.
Từ đó dẫn đến các hành vi không đúng với chuẩn mực.
Khi mà bị dừng để kiểm tra.
Thì là thường thường là không hợp tác.
Mà có hợp tác thì ngậm.
Chỉ có ngậm vào mồm thì cũng không thổi.
Mà thổi thì rất là chống đối.
Còn có những trường hợp thì là lấy lý do là.
Nhà đang có gia đình cấp cứu.
Hoặc là con ốm con đau xong là.
Rất nhiều lý do.
Để cản trở cái việc kiểm tra của lực lượng.
Chúng tôi một mặt là tuyên truyền.
Một mặt là vận động.
Cũng như là cương quyết.
Để xử lý các trường hợp.
Ví dụ phát hiện ra trường hợp mà trong.
Trong hơi thở có nồng độ cồn.
Thì chúng tôi đã cương quyết xử lý.
Và lập biên bản đối với những trường hợp như vậy.
Hành vi lái xe chống đối không tuân thủ.
Theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Không chỉ đơn thuần là thiếu văn hóa giao thông.
Mà còn thể hiện ý thức không tuân thủ.
Coi thường pháp luật của người vi phạm.
Đặc biệt, ranh giới giữa vi phạm hành chính.
Và xử lý hình sự cũng rất gần.
Khi người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Không làm chủ được hành vi của mình.
Thưa quý vị, theo quy định.
Người muốn thi bằng lái xe đòi hỏi rất cao.
Về vấn đề sức khỏe như mắt, tai, xương khớp, tim mạch.
Và đặc biệt.
Về vấn đề tâm thần và thần kinh.
Tuy nhiên, những câu chuyện xe điên gây tai nạn.
Sau đó trình giấy đang điều trị bệnh tâm thần.
Không còn là chuyện hiếm gặp.
Qua thống kê của lực lượng công an.
Tính đến tháng 12 năm 2021.
Có đến 2.759 người mắc bệnh tâm thần.
Và tiền sử bệnh tâm thần.
Được cấp trên 2.800 giấy phép lái xe các hạng.
Và thực trạng quản lý.
Cấp thu hồi giấy phép lái xe.
Còn nhiều bất cập.
Vậy cần giải quyết vấn đề này như thế nào?
Khi nhiều người bị mắc bệnh tâm thần.
Và tiền sử bị bệnh tâm thần.
Vẫn được cấp giấy phép lái xe.
trong chương trình của các mình chơi ra ngày hôm nay
Chúng tôi đã mời tới trường quay.
Tiến sĩ Khương Kim Tạo, chuyên gia về giao thông.
Vâng, xin chào tiến sĩ Khương Kim Tạo và cảm ơn ông.
Đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Và trước khi chúng ta đến với cuộc trò chuyện.
Thì mời ông cùng với quý vị khán giả.
Hãy theo dõi đoạn clip mà chúng tôi đã ghi nhận.
Vào lúc 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7 vừa qua.
Tài xế Hà Thanh Hưng.
Điều khiển xe ô tô Hyundai Santa Fe.
biển kiểm soát ba mươi e bốn mươi năm nghìn năm trăm ba mươi bốn
Di chuyển trên đường Ngô Thì Nhậm.
Hướng Ngô Quyền Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội.
Thì va chạm liên hoàn với nhiều xe máy.
Xe điện, xe ô tô.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người bị thương.
Và nhiều phương tiện giao thông bị hư hỏng.
Theo thông tin ban đầu, tài xế này khai.
Có tiền sử bệnh động kinh.
Trước đó, vụ tai nạn liên hoàn ngày 30 tháng 12 năm 2000.
2021 xảy ra.
Tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khiến 19 người thương vong.
Tài xế Nguyễn Văn Thâu, 36 tuổi.
Người điều khiển xe đầu kéo.
Được xác định gây nên vụ tai nạn thảm khốc này.
Theo tài liệu, thời điểm gây tai nạn.
Tài xế Thâu vẫn đang uống thuốc điều trị bệnh tâm thần.
Do Bệnh viện Tâm thần tỉnh Bình Định.
Chuyển về địa phương để cấp cho bệnh nhân.
Tuy nhiên, trong hồ sơ giấy khám sức khỏe.
Của bệnh viện cấp cho tài xế Thâu.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2021.
Ghi rõ anh ta đủ điều kiện sức khỏe.
Lái xe ô tô hạng FC.
Và đủ điều kiện sức khỏe lái xe ô tô hạng E.
Qua clip chúng ta vừa ghi nhận.
Thì đã có thấy rõ ràng là hàng loạt.
Những vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Và sau những vụ tai nạn xảy ra như vậy.
Thì các lái xe khai nhận rằng là.
Họ bị bệnh tâm thần và bị bệnh động kinh.
Vậy là một chuyên gia về lĩnh vực giao thông.
Ông hãy chia sẻ những mối nguy hiểm.
Khi người có vấn đề tâm thần.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Sẽ xảy ra như vậy thì phải hứng chịu những việc gì?
Và đặc biệt là.
Hiện nay yêu cầu về sức khỏe.
Khi cấp giấy phép lái xe như thế nào thưa ông?
Tôi nói rằng là.
Những người bị bệnh tâm thần ấy.
Thì nó có rất nhiều mức độ khác nhau.
Có những người bệnh nặng.
Thì người ta có thể không kiểm soát được.
Cái hành vi người ta.
Và những người bị nhẹ thì vẫn kiểm soát được.
Trong mức độ nào đó và có thể là.
Người ta có thể là cái phản ứng người ta.
Nó không được chuẩn mực.
Và cũng có thể gây ra tai nạn.
Tôi nghĩ rằng là cái này.
Tùy theo cái mức độ bệnh tật của người ta.
Mà có thể người ta.
Gây nguy hiểm cho những người tham gia cùng.
Ở góc độ về.
Cái giấy khám sức khỏe của Bộ Y tế ban hành.
Thì tôi nghĩ là hiện nay.
Tất cả những cái quy định.
Các hạng mục để mà khám sức khỏe.
Mà Bộ Y tế ban hành là đã rất đầy đủ.
Kể cả sức khỏe tâm thần.
Kể cả sức khỏe thần kinh.
Sức khỏe cơ bắp tất cả thứ đầy đủ hết.
Đấy, nhưng vấn đề còn lại là bây.
Tại sao chúng ta lại vẫn có những cái người.
Mà lại mắc bệnh tâm thần.
Mà vẫn còn lái xe.
Vẫn có giấy phép lái xe.
Thì chúng ta phải thấy rằng tìm được cái.
Nguyên nhân đó để chúng ta hạn chế.
Đến mức thấp nhất cái số người.
Mắc bệnh tâm thần.
Đặc biệt là những người bệnh tâm thần nặng.
Là có thể có giấy phép lái xe.
Và có thể lái xe kể cả họ không có giấy phép lái xe.
Thì chúng ta phải có nhiều cái biện pháp hỗ trợ.
Vâng, vậy trong trường hợp.
Nếu như người bị bệnh tâm thần.
Họ gây ra những vụ tai nạn.
Thì họ sẽ bị xử lý như thế nào thưa ông?
Tôi nghĩ rằng cái bệnh tâm thần.
Mà gây tai nạn người lái xe.
Mà gây tai nạn giao thông.
Thì chúng ta phải xem xét ở cái mẫu.
Mức độ là.
Cái giấy phép lái xe của người ta ấy.
Được cấp khi người ta đã mắc bệnh.
Hay là người ta.
Người ta chưa mắc bệnh.
Và như vậy thì nếu mà khi cấp giấy phép lái xe.
Mà người đó vẫn khỏe bình thường.
Thì khi đó cái đơn vị.
Mà khám sức khỏe.
Cũng như là đơn vị cấp giấy phép lái xe.
Chúng ta coi như là vô can.
Bởi vì lúc bây giờ là người ta khỏe bình thường.
Nhưng mà nếu cái lúc mà.
Cái người bị tâm thần đó ấy.
Mà cái cơ quan khám sức khỏe.
Chắc chắn người đó đã bị tâm thần.
Hoặc là cơ quan cấp giấy phép lái xe.
Biết chắc chắn cái người đấy đã bị tâm thần.
Mà còn cố tình.
Chứng nhận sức khỏe cho người ta.
Còn cố tình cấp giấy phép lái xe cho người ta.
Thì các cơ quan đó phải chịu trách nhiệm.
Về những cái hành vi liên đới.
Trong cái công việc của mình.
Còn đối với người tâm thần.
Thì không phải là anh cứ tâm thần là anh hết cái trách nhiệm.
Bản thân cái người tâm thần đó.
Mà đã biết chắc là mình mắc bệnh tâm thần rồi.
Mà mình vẫn cứ đi lái xe.
Thì bản thân ấy này làm cố ý làm trái rồi.
vì trong phóng đoạn tôi quyết định là những người tâm thần
Không được lái xe.
Mặc kệ cả anh có giấy phép lái xe.
Nhưng mà anh đã biết là anh vừa mắc bệnh tâm thần.
Ai mắc bệnh thần kinh.
Thì anh cũng không được lên ô vô lăng.
Và vẫn truy cứu trách nhiệm hình sự bình thường.
Chứ không phải có.
Xác định đấy là người tâm thần.
Thì coi như có thể nói rằng là xóa cái tội coi như là.
Tôi nghĩ rằng cái đấy là đúng.
Bởi vì anh đã biết anh tâm thần, anh cố tình anh vẫn lái.
Đấy là cố ý làm trái từ cái lúc mà anh vẫn còn đang khỏe.
Vâng, trong phân tích của ông thì có thể nói rằng là.
Nếu các đơn vị trong quá trình cấp giấy phép lái xe.
Không thực hiện tốt việc rà soát cấp cho người bệnh.
Thì chắc chắn sẽ bị xử lý đúng không ạ?
Vậy cái cấp độ xử lý ở đây sẽ là như thế nào thưa ông?
Tôi nghĩ rằng thế này.
Cái gọi là để cho cái cơ quan y tế.
Người ta xác nhận chứng nhận sức khỏe.
Thì ngoài cái vấn đề mà các bác sĩ.
Đo đạc bằng các thiết bị.
Mà trong thời gian ngắn.
Thì người ta cũng không đủ khả năng đánh giá được.
Những cái bệnh tâm thần có tính chất.
Là nhẹ và ấp ủ trong người.
Những cái bệnh mà rõ ràng bên ngoài.
Rõ ràng người ta biết ngay.
Anh này tâm thần lờ đờ thì người ta biết ngay.
Đấy là lờ đờ thì người ta biết ngay là tâm thần.
Nhưng mà có những cái mức độ nhẹ thì người ta không biết được.
Và có thể người ta vẫn có thể chứng nhận.
Đấy, cái đấy là cái.
Mà muốn giải quyết cái này chúng ta phải có một cơ sở dữ liệu quốc gia.
Để quản lý tất cả những cái bệnh tật.
Đặc biệt như là bệnh tâm thần.
Như là vấn đề nghiện ma túy, vân vân.
Thì chúng ta phải có một cơ sở quốc gia.
Để sau này chắc là Bộ Công an sẽ có một cái phương án.
Để mà xây dựng cơ sở dữ liệu.
Song song với cái vấn đề chúng ta triển khai.
Cái căn cước gắn chip.
Thế thì còn trong cái quá trình mà cấp giấy phép lái xe.
Thì cơ quan cấp giấy phép lái xe phải căn cứ vào.
Cái giấy gọi là chứng nhận sức khỏe.
Nhưng mà căn cứ không đủ.
Bởi vì trong quá trình dạy người ta.
Mà thấy người ta có những biểu hiện tâm thần.
Thì chúng ta cũng phải có can thiệp ngay.
Kể cả giấy khám sức khỏe của y tế là.
Là đủ điều kiện.
Nhưng mà chúng ta dạy thấy anh này có cái thái độ.
Có tính chất tâm thần.
Chúng ta cũng phải dừng lại.
Mà chúng ta không dừng lại, chúng ta cứ cấp.
Thì bản thân cái đấy cũng là có lỗi.
Và như vậy thì cơ quan chức năng.
Căn cứ vào những điều kiện cụ thể.
Để người ta có thể xử lý.
Tùy theo cái người đó bị tâm thần.
Trước cái thời khắc mà cấp giấy phép lái xe.
Hay là sau cái thời khắc đó.
Và trước thì khi đó là bị.
Trước cái thời khắc cấp giấy phép lái xe.
Thì tùy theo mức độ vi phạm.
Tùy theo những cái.
Mà có thể người ta xử lý.
Những cái đơn vị cấp giấy khám sức khỏe.
Cũng như là các cái đơn vị mà cấp giấy phép lái xe.
Vâng, tuy nhiên.
Theo thống kê và cũng theo rà soát.
Thì điều đáng lo ngại là chỉ riêng ở thành phố Hà Nội ạ.
Qua rà soát thì ở 30 quận.
Huyện thị xã xác định có khoảng hơn.
Người bị bệnh tâm thần.
Và trong đó có những trường hợp đã được cấp giấy phép lái xe rồi.
Vậy phải chăng chúng ta đang có.
Những lỗ hổng trong việc cấp quản lý thu hồi giấy phép lái xe đúng không thưa ông?
Như tôi đã nói.
Tức là bản thân khi mà chúng ta.
Không có cơ sở dữ liệu quốc gia.
Để mà quản lý những người.
Bị tâm thần thì chúng ta rất khó.
Để có thể là quản lý triệt để.
Những cái người mà bị tâm thần.
Mà vẫn cấp giấy phép lái xe.
Thì tôi nói ví dụ như là để mà chỉ có.
Một cái lực lượng bác sĩ không là không đủ.
Mà cái để mà biết cái.
Một con người bị bệnh tâm thần.
Thì người biết nhất là chính là gia đình của họ.
Và tiếp theo là.
Các cái tổ dân phố hoặc là công an khu vực.
Thì người ta có thể biết được.
Và trên cơ sở đó tôi nghĩ rằng thế này.
Các cái gia đình mà có con em.
Hoặc là có người thân mà bị bệnh tâm thần.
Mà vẫn biết người ta.
Chắc chắn bị tâm thần vẫn để cho người ta đi học.
Lái xe vẫn để cho người ta lái xe.
Đấy là cái lỗi.
Và như vậy thì cái này không phải là chỉ có những người.
Bị tâm thần đó chịu trách nhiệm.
Mà những cái người liên quan biết chắc chắn.
Người ta bị tâm thần vẫn còn đưa.
Chìa khóa ô tô cho người ta lái ô tô đi.
Thì những cái người đấy cũng phải chịu trách nhiệm.
Và trước thực trạng như vậy.
Có thể để khắc phục.
Vấn đề này thì theo ông.
Thì chúng ta phải có những cái việc làm như thế nào?
Hoặc là có những cái giải pháp như nào?
Để có thể ngăn chặn tình trạng này ạ?
Tôi nghĩ rằng trước mắt thì chúng ta nên.
Có thể nói rằng thông qua cái công tác.
Thì các cái giáo viên đào tạo.
Và những người quản lý.
Trong cái trung tâm đào tạo.
Cũng phải theo dõi những người đó.
Bởi vì thông thường những người tâm thần.
Là có những cái hành vi nó không tốt.
Những người kia, kể cả vấn đề.
Học bài cũng không thuộc bằng.
Kể cả trả lời những câu hỏi.
Và những cái thái độ sinh hoạt hàng.
Trong quá trình học ở đấy.
Thì để chúng ta có thể loại bỏ.
Xử lý những trường hợp.
Mà có mắc bệnh tâm thần để giảm bớt đi.
Thế còn sau này để về mặt chung.
Thì chúng ta vẫn phải xây dựng cơ sở dữ liệu.
Để chúng ta quản lý quốc gia.
Cái cơ sở dữ liệu này chúng ta không phải là.
Chia sẻ một cách tùy tiện cho tất cả.
Các cái nơi mà có thể là trung tâm.
Quốc gia của chúng ta chỉ có một cái.
Bộ phận để xác nhận là.
Những con người.
Ngoài cái danh sách đó.
Thì mới đi học lái xe.
Tôi nói ví dụ như là các nước phát triển bây giờ là những người.
Mà đã người ta chỉ chứng nhận thế này.
Bác sĩ sẽ có một cái giấy chứng nhận.
Về sức khỏe, về thị lực.
Về thính lực, vân vân.
Thế còn có một cái trung tâm.
Nó xác nhận là người này nằm ngoài cái danh sách.
Ta gọi là danh sách đen.
Tức là những người bị tội phạm.
Những người bị nghiện rượu.
Rồi những người bị nghiện ma túy.
Hay là những người bị tâm thần.
Nó gọi là danh sách đen và như vậy những người nào nằm ngoài.
Cái đấy thì mới được.
Đi học lái xe chứ còn nằm trong.
Danh sách đấy là không có được làm lái xe.
Và chúng ta chặn ngay từ cái lúc đi học lái xe.
Chứ không phải để người ta.
Người ta bắt đầu xuất hiện.
Trong quá trình điều khiển rồi.
Thì bắt đầu chúng ta mới xử lý.
Tất nhiên là có những người mà trong quá trình mà.
Học với cấp giấy phép lái xe người ta bình thường.
Nhưng mà trong quá trình lái xe bắt đầu.
Nó phát bệnh ra thì cái lúc giờ chúng ta lại xử lý tiếp.
Đấy, xử lý tiếp.
Giống như hiện nay chúng ta nếu kiểm tra.
Thấy người bị tâm thần mà lái xe.
Chúng ta cũng giữ giấy phép lái xe.
Tầm 24 tháng.
Và như vậy nó tương đương với 2 năm.
Thì tôi nghĩ rằng giữa 24 tháng này.
Sau 2 năm này.
Mà nếu anh có biểu hiện gì về tâm thần.
Thì chúng ta lại giữ tiếp.
Còn nếu mà không có bệnh gì thì chúng ta hết hạn.
Thì chúng ta lại yêu cầu người ta phải khám lại sức khỏe.
Thì chúng ta mới trả lại giấy phép lái xe.
Thì tôi nghĩ rằng là đây là biện pháp tổng hợp.
Chúng ta nên có một cái chủ trương chung.
Có cái giải pháp tổng thể.
Để chúng ta phối hợp.
Không riêng gì ngành công an.
Mà tất cả ngành khác, kể cả cái chính quyền địa phương.
Cũng phối hợp vào trong công tác.
Cung cấp cơ sở dữ liệu.
Để chúng ta có một dữ liệu đúng chính xác.
Để có thể quản lý chung.
Không riêng gì an toàn giao thông.
Mà kể cả trật tự an toàn xã hội.
Vâng, rất là cảm ơn những chia sẻ.
Những thông tin rất là kịp thời của tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình này